Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có văn bản yêu cầu Bộ Nội vụ kiểm tra thông tin Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thái Nguyên bổ nhiệm thừa 23 cán bộ.
Theo quyết định số 762 năm 2016 của Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên, giao biên chế và hợp đồng lao động năm 2014 là 687 người, năm 2015 là 674 người.
Công tác tuyển dụng được Sở Nội vụ thẩm định, tuy nhiên đến nay Sở Nông nghiệp có 23 vị trí lãnh đạo, nhiều hơn so với đề án vị trí việc làm.
Bộ Nội vụ phải báo cáo kết quả kiểm tra lên Thủ tướng trước ngày 31 tháng 3.
Được biết, Sở Nông nghiệp có 5 phòng, ban chuyên môn, cả 5 phòng đều có số lượng lãnh đạo nhiều hơn chuyên viên hoặc vượt quá đề án.
Như phòng kế hoạch tài chính biên chế 11 thì có 7 lãnh đạo, một trưởng phòng và 6 phó phòng. Phòng quản lý xây dựng công trình biên chế 4 thì có tới 3 lãnh đạo.